Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn gửi tất cả sở y tế trên cả nước thông báo đình chỉ lưu hành và thu hồi trên toàn quốc một số sản phẩm mỹ phẩm vi phạm trên thị trường. Theo đó, 56 sản phẩm mỹ phẩm mủ trôm sắc Ngọc Khang, mủ trôm Tân Đại Dương do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Tân Đại Dương, địa chỉ tại 46 đường 13.
cục quản lý dược bộ y tế vừa có công văn gửi tất cả sản phẩm mỹ phẩm vi phạm trên thị trường
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế yêu cầu công ty Tân Đại Dương phải gửi thông báo thu hồi tới những nơi phân phối, sử dụng và tiến hành thu hồi toàn bộ các sản phẩm trên, đồng thời đề nghị Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh giám sát việc thu hồi và báo cáo với Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.